Sáng ngày 19 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên chính thức khởi công xây dựng cầu Đà Rằng thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Đà Rằng, cầu sông Chùa trên quốc lộ 1 cũ, mở rộng không gian đô thị về phía nam thành phố Tuy Hòa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự bấm nút khởi động dự án.
Dự án cầu vượt sông Đà Rằng có tổng chiều dài gần 1,6 km, trong đó phần cầu dài gần 1,2 km, được thiết kế vĩnh cửu rộng 10,5 m, gồm hai làn xe cơ giới, dải phân cách và lề đi bộ, được thiết kế theo tiêu chuẩn đường phố chính đô thị, có quy mô mặt cắt ngang phù hợp với bề rộng cầu.
Công trình do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư, có tổng mức đầu tư hơn 340 tỷ đồng từ nguồn vốn dư quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Cầu vượt sông Đà Rằng nằm về phía thượng lưu sông Ba, cách cầu Đà Rằng cũ 2 mét. Công trình là niềm mơ ước từ lâu của người dân tỉnh Phú Yên.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, qua gần 50 năm sử dụng, cầu Đà Rằng cũ và cầu sông Chùa đã xuống cấp quá tải, hầu hết hệ dầm của cầu bị hư hỏng.
Năm 2013, hệ dầm chủ nhịp số 2, số 4 và số 7 của cầu Đà Rằng bị biến dạng.
Địa phương đã sửa chữa khắc phục tạm thời bằng giải pháp tăng cường liên kết ngang cầu dầm, sửa chữa khe co giãn, thảm lớp bê tông nhựa.
Việc đầu tư xây dựng cầu mới là hết sức bức thiết, niềm mong mỏi của nhân dân và chính quyền địa phương.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Đà Rằng, cầu sông Chùa là một trong nhiều công trình lớn của tỉnh Phú Yên trong chuỗi hoạt động xúc tiến đầu tư năm 2018.